Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua mạng với quy mô trên 315 tỷ đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang triệt phá.
Vào ngày 15 tháng 11, cơ quan công an bắt quả tang đồng thời triệu tập 8 đối tượng.
Chú thành phố Hà Giang và huyện Bắc Quang để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình bắt giữ khám xét khẩn cấp, lực lượng công an đã tạm giữ 13 điện thoại di động.
viên nén, 22 túi nhỏ bên trong đựng nhiều tinh thể màu trắng, nhiều giấy vay tiền cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức mua bán số lô số đề, hoạt động thông qua mạng viễn thông, mạng internet.
Từ đầu năm, các đối tượng đã thực hiện giao dịch với số tiền hơn 1 tỷ đồng một ngày và đến nay ước tính số tiền giao dịch lên đến trên 315 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi chống người thi hành công.
Vụ Nguyễn Văn Huân, chú xã Đông Sơn, huyện Đông Hưng, vừa bị công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 11, sau khi uống bia, Huân đã điều khiển xe mô tô từ thành phố Thái Bình về thị trấn Đông Hưng.
Khi đến km 74+ 800 quốc lộ 10 thuộc địa phận xã Đông Hợp thì gặp tổ tuần tra đang làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, điều khiển xe mô tô tông.
Thẳng vào lực lượng chức năng làm nhiệm vụ khiến một đồng chí cảnh sát giao thông phải cấp cứu tại bệnh viện.
Tại Sóc Trăng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai trường hợp có hành vi chia sẻ thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Cụ thể vào ngày 2 tháng 10, hai người này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân chia sẻ thông tin sai sự thật, xuyên tạc vu khống xúc phạm uy tín của cơ quan công an.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng đã mời các đối tượng đến làm việc, qua đó cả hai đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và cam kết không tái phạm.
Căn cứ hành vi mức độ vi phạm, Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính, phạt mỗi trường hợp số tiền 7,5 triệu đồng, đồng thời buộc các cá nhân gỡ bỏ nội dung chia sẻ thông tin và bình luận sai sự thật.
Công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh cho biết vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phá chuyên án bắt quả tang Lưu Thị Ánh Tuyết.
Trú tại phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại nhà của Nguyễn Thị Khuyên ở khu phố Chùa Dận, phường Đình Bảng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 8 gói nhỏ heroin, 2 túi ma túy đá, 50 viên ma túy ngựa và 400.000 đồng.
Được biết Khuyên là đối tượng nghiện ma túy và từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Khi bị lực lượng công an bắt giữ, Khuyên và Tuyết đã chống trả và ra sức tẩu tán tăng vật.
Vụ việc đang được công an thành phố Từ Sơn tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Vào khoảng 13 giờ trưa ngày hôm nay, tại tầng trệt của một căn nhà bán trái cây trên đường Huỳnh Văn Nghệ, khu phố 4, phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra hỏa hoạn.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai đã điều hai xe chữa cháy và hơn 10 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Lực lượng chữa cháy đã phun nước và làm mát, khống chế không để ngọn lửa cháy lan sang các hộ kế bên. Đến khoảng 13 giờ 40 phút, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng ngọn lửa đã thiêu rụi nhiều tài sản và làm hư hỏng căn nhà. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.